Khoảng 19 giờ tối ngày hôm qua, tại khu vực núi Phước Tường, phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã xảy ra một vụ cháy rừng.
Đám cháy bùng phát trên địa hình hiểm trở đã gây khó khăn cho lực lượng chữa cháy trong việc tiếp cận và dập tắt đám cháy.
Nhận được tin báo từ người dân, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đà Nẵng đã điều động 3 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng quân đội, dân quân tự vệ địa phương triển khai các phương án dập lửa. Tuy nhiên, địa điểm cháy xảy ra.
Nên công tác tiếp cận đám cháy gặp nhiều khó khăn. Đến sáng nay, đám cháy bùng phát trở lại tại ba điểm ở khu vực trên đỉnh núi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ. Đây là vụ cháy thứ hai chỉ trong vòng chưa đầy một tuần tại thành phố Đà Nẵng.